Từ mâu thuẫn cá nhân, Trần Đình Thảo trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã thả chó dữ, xông vào cắn hàng xóm thương tích nặng.
Công an quận Sơn Trà đã triệu tập Trần Đình Thảo để làm rõ vụ việc.
Cụ thể, do mâu thuẫn trong lúc nhậu với Tâm và Ngọc, Thảo đã về nhà lấy sẻng quay lại nhà Ngọc.
Thì bị Tâm và Ngọc tiếp tục đánh gây thương tích.
Quá tức giận, Thảo quay về nhà thả hai con chó Pitbull và Bécgiê xông vào cắn Ngọc gây thương tích nặng.
Công an quận Sơn Trà đang lấy lời khai các bên và xác định thương tật để có bước xử lý tiếp theo.